Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông tin về việc triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc hình thức tín chấp.
Với quy mô lớn, rất đông con bạc tham gia trong thời gian dài. Các đối tượng tham gia đặt cược cá độ bóng đá với số tiền giao dịch khoảng từ 8 đến 10.000 tỷ đồng. Qua công tác trinh sát quản lý địa bàn, đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện nhóm đối tượng do Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1980, trú tại phường Tân Phong, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu, tổ chức cá độ bóng đá, số đề, đá gà qua mạng internet www.bóng88.com có máy chủ đặt ở nước ngoài, giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có tiếng Việt.
Căn cứ kết quả đấu tranh chuyên án, ngày 8 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức phá án, bắt quả tang, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ, khám xét 10 đối tượng ở tp hcm.
Vật chứng thu giữ là số tiền hơn 5 tỷ đồng, 5 máy vi tính, 3 máy tính bảng, 12 điện thoại di động, 3 thẻ ATM và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan khác.
Mức án chung thân là hình phạt mà Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tuyên đối với bị cáo Phan Ái Dương, sinh năm 1988.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định về tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, vào khoảng 15 h ngày 11 tháng 5 năm 2019, Phan Ái Dương đã thuê anh Nguyễn Anh Vũ, trú tại huyện Sơn Hòa, trở đến huyện Sông Hinh.
Trên đường đi, Dương mua một cây sắt dài gần 70 cm mang theo.
Khi đến khu vực thủy điện sông Ba Hạ thuộc huyện Sông Hinh, Dương đã dùng cây sắt đánh nhiều cái vào đầu của anh Vũ rồi lấy xe mô tô cùng sợi dây chuyền tẩu thoát.
Anh Vũ được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng sau đó đã tử vong.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Phan Ái Dương tù chung thân về tội giết người, 6 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt hai tội danh là tù chung thân.
Ngoài ra, bị cáo Dương phải bồi thường số tiền hơn 200 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Sử dụng hung khí gây thương tích khiến hai người bị thương nặng, hai đối tượng Nguyễn Hữu Nam sinh năm 1989 và Đinh Văn Điệp.
Sinh năm 1979, cùng trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, vừa bị công an thành phố khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó do có mâu thuẫn, Nguyễn Hữu Nam rủ cậu mình là Đinh Văn Điệp đi đánh nhau với một nhóm đối tượng khác tại khu vực đường Trần Đăng Ninh.
Khi đi, Nam cầm theo bốn con dao sắc nhọn. Trong quá trình xảy ra xô xát, có hai người bị chém trúng dẫn đến bị thương nặng, phải đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành điều tra xác minh và bắt giữ hai đối tượng Nam và Điệp.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ để bắt những đối tượng liên quan.
Ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 7 bị cáo tội tham ô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sổ số kiến thiết và dịch vụ tổng hợp Đồng Nai, gọi tắt là công ty sổ số Đồng Nai, gây thất thoát gần 79 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, trong quá trình quản lý, điều hành công ty xổ số Đồng Nai, Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Xổ số Đồng Nai và các đối tượng liên quan đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền gần 79 tỷ đồng.
Trong đó, Minh bị cáo buộc đã chiếm đoạt số tiền gần 4,2 tỷ đồng, Nguyễn Thị Thùy Oanh chiếm đoạt hơn 3,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, Minh còn chỉ đạo chi tiền lương trái quy định cho 72 người lao động của công ty xổ số Đồng Nai, số tiền hơn 70 tỷ đồng.
Đối với các bị cáo Đào Ngọc Hoàng, Khương Thái Học, Cao Thị Cúc đã ký biên bản chấp thuận cho công ty được áp dụng hệ số điều chỉnh tăng thêm mức lương tối thiểu lên 1,34 lần.
Bị cáo Lâm Duy Tín, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai.
Phụ trách lĩnh vực lao động, tiền lương.
Và bị cáo Trần Thị Dung là Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Sổ số Đồng Nai từ năm 2008 đến năm 2013.
Nhưng do thiếu trách nhiệm trong công tác để cho các bị cáo khác sai phạm, gây thất thoát gần 79 tỷ đồng ngân sách nhà nước.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Bóng vừa lăn trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội trong trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển quốc gia Malaysia.
Trong khuôn khổ vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đội tuyển Việt Nam tái đấu đội tuyển Malaysia 10 tháng sau trận chung kết AFF Cup 2019.
Và trong trận đấu ngày hôm nay, đội tuyển Việt Nam mặc trang phục áo đỏ, quần đỏ truyền thống, còn Malaysia sẽ mặc trang phục vàng.
Đội tuyển Malaysia thì hiện đang có 3 điểm sau 2 trận, còn đội tuyển Việt Nam có 1 điểm.
Nhưng đá ít hơn một trận tại bảng G vòng loại thứ hai World Cup 2022 khu vực châu Á.
Có thể thấy là trận đấu này mang ý nghĩa hết sức quan.
Trọng trong tham vọng giành quyền đi tiếp tại vòng loại World Cup của cả hai đội.
Và xin được chúc cho các cầu thủ của đội tuyển Việt Nam bình tĩnh, tự tin giành chiến thắng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.